Tại tỉnh Thanh Hóa, trong những ngày vừa qua, tỉnh Thanh Hóa đã tập trung tối đa mọi nguồn lực để ứng phó với những diễn biến khó lường của thời tiết.
Đến thời điểm hiện tại, khi mực nước các sông đã rút xuống, công việc giải quyết hậu quả sau lũ lụt đang được tỉnh Thanh Hóa khẩn trương được tiến hành, nhanh chóng ổn định lại cuộc sống cho người dân nơi đây.
Tính đến 12 giờ ngày 13 tháng 10, hầu hết các khu vực thuộc tỉnh Thanh Hóa đã tạnh mưa, nước tại các sông đã giảm và giao thông đang dần được khôi phục trở lại.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, toàn tỉnh Thanh Hóa đã có 14 người chết và 5 người mất tích.
Việc tìm kiếm nạn nhân vẫn được tiến hành tích cực với yếu tố bảo đảm an toàn được đặt lên hàng đầu.
các lực lượng công an quân sự viên phòng dân quân quân vệ nhân dân
các lực lượng công an quân sự viên phòng dân quân nhân dân nhân dân
các lực lượng công an quân sự viên phòng dân quân nhân dân nhân dân
Đối với những nơi đang bị nước cô lập, việc tiếp tế lương thực, nước sinh hoạt còn gặp nhiều khó khăn.
Nói chung là cũng thấy được cái sự vất vả của nhân dân, do vậy là dù có mệt nhọc đến như thế nào.
Thì cũng phải cố gắng để cùng với bà con nhân dân giúp đỡ nhân dân khắc phục những hậu quả thiên tai đợt lụt vừa rồi.
Trong những ngày này, hàng nghìn thùng mì tôm kèm.
theo nước uống liên tục được vận chuyển đến với người dân.
Tỉnh Thanh Hóa đã huy động gần 10.000 lượt cán bộ chiến sĩ và phương tiện để hỗ trợ những vùng bị ảnh hưởng.
Giúp đỡ người dân nhanh chóng giải quyết những bộn bề sau con nước dâng cao.
Bây giờ lại nước xuống rồi nhưng mà lại một cái cơn bão chuẩn bị đến đây nữa thì cũng không biết được là bây giờ đồ đạc thì đang trên cầu.
Mà bây giờ mang về nữa thì không biết là có ổn nữa hay là lại phải chạy tiếp lần nữa.
Nhà thì anh lại đi vắng nên là cũng có mấy mẹ con đàn bà ở nhà.
Cũng hơi bị khó khăn.
Hiện tại tuy nước đã rút nhưng công việc khắc phục hậu quả vẫn còn rất ngổn ngang cho cả chính quyền và người dân nơi đây.
Hơn bao giờ hết, các địa phương cần có sự nhất trí, đồng lòng, cảm thông và chia sẻ để cùng vượt qua những khó khăn chồng chất trong mùa cao điểm mưa lũ.